Thưa quý vị, cách đây 129 năm, ngày 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2000.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, người anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa kiệt xuất.
Đã được sinh ra tại làng Hoàng Trù, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Vâng, cuộc đời Chủ tịch Hồ Chí Minh là một cuộc đời trong sáng cao đẹp của một người cộng sản vĩ đại.
Một anh hùng dân tộc kiệt xuất, một chiến sĩ quốc tế lỗi lạc đã đấu tranh không mệt mỏi.
Và hiến dâng cả đời mình cho Tổ quốc, cho nhân dân vì lý tưởng cộng sản.
Vì độc lập tự do của các dân tộc bị áp bức, vì hòa bình và công lý trên toàn thế giới.
Năm 1987, tại kỳ họp lần thứ 24, Tổ chức Giáo dục Văn hóa Khoa học của Liên Hiệp Quốc UNESCO.
Đã ra nghị quyết tôn vinh Hồ Chí Minh là anh hùng giải phóng dân tộc Việt Nam và là nhà văn hóa kiệt xuất.
Vâng, kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng là dịp để mỗi người dân Việt Nam chúng ta.
Tưởng nhớ đến công ơn của người ạ.
Vâng, thưa quý vị, sinh thời thì Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Luôn dành cho lực lượng công an nhân dân sự quan tâm đặc biệt.
Nhân dịp này, một lần nữa việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và thực hiện phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều.
Bác Hồ dạy là mục tiêu để mỗi cán bộ chiến sĩ phấn đấu và rèn luyện.
Trong những năm qua thì lực lượng công an tỉnh Điện Biên bằng việc triển khai cụ thể từng phong trào.
Cuộc vận động học tập làm theo Bác gắn với lĩnh vực công tác chuyên môn của từng đơn vị.
Đã để cho mỗi cán bộ chiến sĩ tự nỗ lực để hoàn thiện mình.
Không ngại khó khăn gian khổ trong thực hiện nhiệm vụ và để phục vụ nhân dân tốt hơn nữa.